Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, chỉ trong 19 ngày, hành khách trả lại vé đã mua tăng đột biến 39.263 vé, tương đương 160,5% so với cùng kỳ.
Doanh thu vận tải hành khách dự kiến giảm 54,8 tỷ đồng, tương ứng giảm 13,3% so với cùng kỳ.
Doanh thu vận tải hàng hóa dự kiến giảm thêm 9,9 tỷ đồng.
Như vậy, sau gần một tháng khi chính phủ công bố dịch COVID-19, vận tải đường sắt đã sụt giảm hơn 60 tỷ đồng doanh thu do dịch.